Xu hướng sản xuất dược phẩm xanh, những loại dược phẩm được sản xuất trên nền tảng chuỗi cung ứng xanh.
Từ nguồn nguyên liệu đến công nghệ sản xuất sạch, hệ thống phân phối, dịch vụ thân thiện với môi trường.
Đang là mục tiêu mà nhiều doanh nghiệp sản xuất dược phẩm tại Việt Nam hướng đến.
Nhằm chăm sóc tốt sức khỏe của người Việt.
Việt Nam có trên 4.000 loài cây có thể sử dụng làm thuốc và chiến lược dài lâu mà các công ty dược của Việt Nam hướng đến.
Là phát triển chuỗi sản phẩm xanh chăm sóc sức khỏe với chất lượng hoàn hảo, sạch từ khâu trồng, thu hái, chế biến và tạo giá trị riêng biệt.
Bên cạnh đó, dược liệu của Việt Nam vẫn luôn được đánh giá là dòng sản phẩm riêng biệt, có thể cạnh tranh với sản phẩm ngoại nhập.
Đồng thời, việc các đơn vị dược liệu của Việt Nam tiến hành phủ xanh đồi trọc bằng các rừng cây dược liệu cũng hỗ trợ được bà con vùng cao xóa đói giảm nghèo.
Công ty cổ phần Traphaco là công ty tiên phong sáng tạo dược phẩm xanh, sản xuất trên nền tảng chuỗi cung ứng xanh từ nguyên liệu đến công nghệ sản xuất sạch, bảo vệ sức khỏe con người.
Đơn vị cũng vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất do Chủ tịch nước ký tặng cho những đóng góp trong thời gian qua.